Trước tình trạng dược liệu nhập khẩu tràn lan mà không có kiểm định chặt chẽ, ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe người tiêu dùng.
Sáng nay, các đại biểu Quốc hội đã đóng góp ý kiến vào việc nhập khẩu thuốc dược liệu nhằm quản lý chặt chẽ việc nhập khẩu cũng như hoàn thiện hơn dự án luật dược.
Sẽ được các đại biểu bấm nút thông qua ngay tại kỳ họp này.
Hiện ngoài việc nhập khẩu qua đường chính ngạch, dược liệu còn được nhập khẩu vào Việt Nam qua nhiều đường khác nhau và sử dụng cho các mục đích khác nhau.
Một số ý kiến đại biểu đề nghị cần quy định chặt chẽ việc nhập khẩu dược liệu để tránh tình trạng nhập khẩu dược liệu kém chất lượng.
Trong khi người dân lại bán dược liệu tự nhiên chất lượng cao ra nước ngoài.
Để bảo tồn và phát triển nguồn dược liệu, một thế mạnh của nước ta và kế thừa được những môn thuốc, bài thuốc cổ truyền.
Đề nghị Quốc hội xây dựng một luật riêng về y dược cổ truyền.
Để bảo đảm chất lượng của dược liệu và sự phát triển của y học cổ truyền Việt Nam.
Do tính chất của mặt hàng này, đại biểu Bùi Thị An cũng cho rằng.
Cần có cơ chế đặc thù trong quản lý nhập khẩu dược liệu, làm thuốc dược liệu, thuốc cổ truyền. Không nên để cái chuyện cho phép đi cứ nhập các loại.
Từ các nước khác mà họ đã rút mất cái tinh chế đầu, cái tinh chất đầu tiên rồi, và điều đó là rất là ảnh hưởng đến cái chất lượng thuốc của Việt Nam. So với quy định hiện hành, dự thảo luật đã bổ sung nhiều quy định nhằm củng cố và phát triển y học cổ truyền.
Các đại biểu đã đề nghị.
Trong luật cần bổ sung chính sách ưu đãi đặc thù đối với dược liệu nhằm sử dụng thuốc nam được thu hái và nuôi trồng tại Việt Nam.
Hạn chế tình trạng nhiều nguyên liệu làm thuốc cổ truyền dạng thô của Việt Nam bán cho nước ngoài.
Trong khi các bệnh viện y học cổ truyền lại nhập dược liệu đã chế biến mà không được kiểm soát chất lượng.